25 khẩu trang và 10 đôi găng tay y tế không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đã bị công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Qua công tác trinh sát, hồi 9 h 45 phút ngày 23 tháng 2, tại địa bàn tổ 1 phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác của công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình kiểm tra phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 89C 8103.
Do Phạm Văn Hiếu sinh năm 1996, trú tại phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Vận chuyển 25 khẩu trang, 10 đôi găng tay y tế.
Quá trình kiểm tra, Hiếu không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời khai nhận số khẩu trang và găng tay trên là do Hiếu nhận vận chuyển thuê từ tỉnh Hưng Yên.
Về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.